Bộ Y tế cho biết Việt Nam ghi nhận đến chiều ngày 27 tháng 6, cả nước có 76 ca mắc Covid-19 mới.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh chiếm gần hết số ca mắc của cả nước với 65 ca.
Trong 65 ca này có 43 ca là các trường hợp F1 đã được cách ly.
Ca liên quan khu công nghiệp Tân Phú Trung, huyện Củ Chi.
Một ca liên quan đến cửa hàng quần áo Ngọc Hà, quận 1, 2 ca đang điều tra dịch tễ.
Tính đến thời điểm này, cả nước đã có 75 ca tử vong liên quan đến Covid-19.
Ca 75 này là một bệnh nhân 80 tuổi ở quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
đây là nam bệnh nhân số chín bảy trăm bảy mươi chín
Ngày 10 tháng 6, bệnh nhân nhập viện cách ly điều trị tại bệnh viện quận Tân Bình.
Sau đó xuất hiện khó thở, được chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm cấp cứu.
Trong tình trạng sốt, khó thở, thở oxy gọng kính 3 lít mỗi phút.
Chẩn đoán vào viện viêm phổi do Covid-19, biến chứng suy hô hấp tiến triển trên nền bệnh nhân gút.
Cushing do thuốc.
Tiểu ban điều trị cho biết bệnh nhân được điều trị hồi sức tích cực thở máy.
Lọc máu kháng sinh phổ rộng, kháng viêm, kháng đông, thuốc duy trì vận mạch.
Tuy nhiên do tuổi cao, bệnh lý nền nặng.
Mặc dù đã được bệnh viện dốc sức cứu chữa nhưng bệnh nhân không qua khỏi.